Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường tính nghiêm minh và công bằng trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, đến nay tất cả các điểm thi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã hoàn tất việc lắp đặt mới 32 bộ camera giám sát tại 32 điểm thi, phòng bảo quản đề thi, bài thi.
Các bộ camera được lắp đặt bảo đảm ghi hình liên tục 24 trên 24 giờ. Dự kiến trong kỳ thi năm nay, tỉnh Đắk Lắk sẽ có 860 phòng thi với hơn 20.000 thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.